Có năng lực cạnh tranh thể chế tốt nhất.
Trong ASEAN. Thì đấy là một cái.
Hướng đi rất là quan trọng trong.
Cái giảm cái sự điều hành.
Giảm cái sự can thiệp vào hoạt động.
xuất kinh doanh của doanh nghiệp hay các nước người ta gọi là
Giảm quy chế, giải quy chế.
Thế và thứ ba là.
Một cái hướng mà tôi nghĩ.
Cũng cần phải được đẩy mạnh theo tinh thần chính phủ kiến tạo.
Mà Thủ tướng vừa rồi tuyên bố rất là.
Dõng dạc về việc này.
Là chính phủ không ôm những việc.
Mà người dân và doanh nghiệp có thể làm được.
Tức là phải xã hội hóa dịch vụ công.
Hiện nay tôi nghĩ là các cơ quan chính phủ.
Đang ôm nhiều dịch vụ công quá.
nhiều việc mà người dân doanh nghiệp các hiệp hội doanh nghiệp
Có thể làm được. Nhưng công chức.
Cơ quan chính phủ vẫn cứ làm cái điều đó.
Là không phù hợp với tinh thần của một chính phủ kiến tạo.
Và nếu mà cứ ôm như vậy thì chính phủ.
Vẫn cứ nặng nề và chính phủ.
Vẫn không thanh thoát và chính phủ vẫn không.
Tập trung vào làm nhiệm vụ xây dựng thể chế.
Cho nên cái việc này là cái việc mà tôi nghĩ.
Là đang có những quyết tâm.
Rất là lớn, có định hướng khá rõ ràng.
Cái quan trọng nhất là.
Cái kỷ luật thực thi và cái quyết tâm.
Hành động. Vâng, cảm ơn.
Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Chủ tịch Phòng Thương mại và.
Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Thưa quý vị, năm 2017 là.
Năm sôi động của tinh thần cải cách.
Đã có rất nhiều bộ ngành cam kết.
Cắt giảm thủ tục hành chính theo hướng.
Đơn giản hóa, minh bạch, rút.
Ngắn thời gian giải quyết cho công dân.
Sau đây là clip tổng hợp.
Của chúng tôi.
Bộ Công Thương tuyên bố.
Kế hoạch cắt bỏ 675 điều kiện.
Kinh doanh. Đây là bộ có số điều kiện.
Lớn nhất trong các bộ ngành và.
Có số điều kiện chiếm tới 1/4.
Trong tổng số 4.000 quy định về điều kiện.
Kinh doanh hiện nay. 17 ngành nghề.
Kinh doanh được Bộ Công Thương rà soát.
Đơn giản hóa, cắt giảm thủ tục hành chính.
Trong đó những ngành có số điều kiện.
Cắt giảm nhiều nhất là an toàn thực phẩm.
Với 215 trên 350 điều kiện.
Kinh doanh rượu 31 trên 43 điều kiện.
Kinh doanh sản phẩm thuốc lá.
Trên 97 điều kiện.
Kinh doanh hóa chất.
Trên 89 điều kiện.
Kinh doanh khí 76 trên 129 điều kiện.
Quyết định lần này với một số lượng.
Khổng lồ chiếm tới 50.
Tổng số các điều kiện kinh doanh.
Mà Bộ Công Thương đang quản lý cho thấy.
Nó thể hiện một cái tư duy khá triệt để.
Đồng thời cũng cho thấy.
Một cái sự nghiêm túc.
Trong cái quá trình mà.
Cắt giảm các điều kiện đầu tư.
Khi cắt giảm các điều kiện kinh doanh.
Đặc biệt là những điều kiện kinh doanh.
Mà đang tạo ra cơ chế xin cho.
Thì tôi cho rằng đây là một bước chuyển quan trọng.
Trong việc là tạo lập một môi trường kinh doanh.
Thuận lợi và tạo lập.
Một cái nền hành chính nó.
Thiên về hướng là thúc đẩy.
Sự phát triển của doanh nghiệp.
Và người dân hỗ trợ hoạt động kinh doanh.
Thì đấy là một cái xu hướng tích cực.
Sau Bộ Công Thương.
Các bộ ngành khác cũng tích cực rà soát.
Cắt giảm thủ tục hành chính.
Theo hướng đơn giản hóa, minh bạch.
Rút gọn đầu mối và rút ngắn thời gian giải quyết.
Tăng cường phân cấp theo hướng dẫn.
Tạo sự chủ động cho các đơn vị.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Đúng quy trình quy chế làm việc.
kết quả bước đầu thực hiện trong năm hai nghìn mười chín
Sẽ tạo động lực cho các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả.
Mục tiêu đề ra, đạt được như kỳ vọng.
Của người dân, xây dựng chính phủ kiến tạo.
Nói đi đôi với làm.
Biến cam kết thành hiệu quả thực tế.
Thưa ông Vũ Tiến Lộc.
Sau khi xem clip vừa rồi.
Cá nhân ông có cơ sở tin tưởng.
Quyết tâm của Bộ Công Thương.
Cũng như các bộ ngành khác.
Sẽ thành hiện thực hay không?
Tôi tin rằng Bộ Công Thương và các bộ ngành khác.
Với cái chỉ đạo rất là quyết liệt của Thủ tướng.
Và tôi cũng đề nghị là cái tổ công tác của Bộ trưởng Dũng.
Này của thủ tướng này cũng phải rất là quyết liệt.
Trong việc giám sát, việc thúc đẩy.
Vừa rồi chúng tôi tham gia một loạt các cái hoạt động.
Của tổ công tác thì thấy rằng khi mà.
Lợi ích của các bộ ngành có sự.
Xung đột khi vào các bộ ngành.
Còn rất là chần chừ trong trì trệ.
Trong cái việc thực hiện thì tổ công tác xuống.
Làm việc, truyền đạt những ý kiến của Thủ tướng.
Và thúc đẩy cái việc thực hiện.
Phải nói là cái tiến trình.
Cải cách của các bộ ngành đã được thúc đẩy.
Mạnh mẽ hơn với cái vai trò.
Trung gian, vai trò thúc đẩy.
Của tổ công tác của Thủ tướng.
Tất nhiên là chúng ta hiểu là cái quá trình.
Không phải chỉ Bộ Công Thương đâu mà tôi nghĩ là nhiều bộ khác.
Cũng có thể giảm được 50%.
Các cái điều kiện kinh doanh và.
Các cái thủ tục hành chính của mình.
Đấy là con số mà chúng tôi cũng như CIM.
Khi chúng tôi nghiên cứu phân tích.
Thì chúng tôi đã chỉ ra rằng.
năm mươi các cái điều kiện kinh doanh thủ tục hành chính hiện nay
Có thể được giảm bớt.
Đấy là tiếng nói của cộng đồng doanh nghiệp, tiếng nói của các cơ quan nghiên cứu.
Vấn đề là chủ yếu là cái bây giờ.
Quyết tâm thực hiện.
Điều hành thôi, thủ tướng quyết tâm.
Tổ công tác của Thủ tướng là thúc đẩy mạnh mẽ.
Và các bộ ngành cũng phải.
Làm thật là quyết liệt.
Và dũng cảm.
Từ bỏ cái lợi ích nhóm của mình.
Cũng xin phải.
cũng xin phép
Nói thẳng như vậy.
Nhưng mà để cho Bộ Công Thương hay các bộ khác.
Có thể làm được thì tôi nghĩ không phải chỉ.
Của bộ đâu. Vì tôi nghĩ là cái.
Cái nghị định ấy thì là do.
Chính phủ quyết định.
Và có những cái điều mà Bộ Công Thương đề xuất là.
Liên quan luật của Quốc hội cơ.
Luật Quốc hội cũng phải sửa đổi.
Còn trong phạm vi tầm tay của bộ là các thông tư.
Cái gì trong thông tư mà.
Mà trở ngại.
Nó còn phiền hà, nó không cần thiết.
Nó không có hiệu quả.
Và nó không phù hợp với cái tinh thần của.
Hiến pháp pháp luật thì phải bỏ.
Thế còn chúng tôi cũng đề nghị là.
Chính phủ cũng sớm xem xét.
Những cái văn bản mà.
Bộ Công Thương cũng như các bộ khác trình lên chính phủ.
Để sửa đổi ngay các cái nghị định.
Dùng một nghị định sửa đổi nhiều nghị định.
Và chúng tôi cũng đề nghị là Quốc hội.
Cũng thay đổi, cũng xây dựng pháp luật.
Theo tinh thần như vậy, dùng một luật sửa đổi nhiều luật.
Vâng, thưa Bộ trưởng, Chính phủ.
Có cái giải pháp cụ thể nào?
Để tránh tình trạng là.
Cắt các thủ tục hành chính.
Ở bộ này.
Phình ra và mọc ra ở bộ khác không?
Vâng, cảm ơn phóng viên Thanh Tú.
Thì trước hết thì tôi cũng rất đồng tình cao.
Với cái nhận định đánh giá của.
Tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Là hiện nay thì trong cái ban hành cái quy trình ban hành văn bản.
Quy phạm pháp luật hay cái khác.
Thì có những cơ quan quản lý.
Giám sát cái việc này. Những cái điều kiện này.
Là thuộc thẩm quyền của chính phủ.
Cho nên không có cái việc là đưa ra.
Những cái văn bản mà thuộc quyền của bộ.
Trái với văn bản quy phạm pháp luật.
Quốc hội thông qua. Như vậy thì đấy cũng là.
Một cái điều kiện mà có thể nói là.
Kiểm soát rất chặt chẽ và rất công khai.
Thế và đồng thời là thủ tướng cũng giao cho.
Cái trách nhiệm của các đơn vị.
Bộ ngành, các cơ quan trực thuộc.
Chính phủ đó là yêu cầu phải cải cách.
Phải yêu cầu một cách tiên quyết.
Và nhất quán và chỉ đạo thực hiện của Thủ tướng.
Và chúng tôi sẽ là người.
Văn phòng Chính phủ sẽ là cơ quan tham mưu.
Giúp cho thủ tướng và chính phủ những cái việc như này.
Vâng, cảm ơn Bộ trưởng.
Thưa tiến sĩ Vũ Tiến Lộc, việc cắt giảm.
Thủ tục hành chính sẽ phải.
Thay đổi cơ chế quản lý thích hợp.
Tinh giản biên chế này, thay đổi phong cách.
Thói quen cũ này.
Có thể nói là sự thay đổi.
Toàn diện với quyết tâm xây dựng.
Chính phủ kiến tạo. Vậy thưa ông,
Ông nghĩ rằng điều này sẽ tạo ra.
Thách thức cho các bộ ngành hay không?
Cái đó chắc chắn là cái tinh thần của cả.
Mọi cán bộ công chức là phải.
Truyền theo cái tinh thần này.
Chuyển từ quản lý sang phục vụ.
Mà khi chuyển từ vị trí người quản lý, người kiểm soát.
Sang người phục vụ thì nó là hai vị thế.
Khác nhau của công chức nhà nước rồi.
Có lẽ là cái sự thay đổi.
Tư duy đó là phải là cái nền tảng.
Cho cái hành vi cán bộ công chức trong cái.
Bối cảnh mới. Như vậy là các công chức thực.
Nhiều hơn là việc làm sao để quản thôi.
Tập trung để quản, để kiểm soát.
Còn bây giờ cái năng lực của công chức.
Ở một cái chính phủ kiến tạo là năng lực.
Xây dựng thể chế, xây dựng.
Luật chơi, điều hòa cái luật chơi đó.
Và đặc biệt là.
Đề ra những cái định hướng phát triển.
Của doanh nghiệp và của nền kinh tế.
Thế như vậy là hai cái phẩm chất nó rất là khác biệt.
Và phải nói là từ.
Cái vị trí mà của người quản lý.
Người kiểm soát sang vị trí của người.
Sáng tạo định hướng nền kinh tế như vậy.
Tôi nghĩ là một cái bước chuyển.
Về chất của cái đội ngũ cán bộ.
Và đấy là cái thách thức lớn nhất của các bộ ngành.
Của các cấp chính quyền địa phương.
Và đội ngũ cán bộ công chức. Thứ hai nữa.
Là cái điều mà tôi cũng muốn chia sẻ.
Trong một cái hệ thống thể chế.
Của một cái nền kinh tế đang trong quá trình.
Chuyển đổi như nước ta.
Thì nếu chúng ta nói rằng chúng ta phải có ngay.
Một cái hệ thống pháp luật thể chế hoàn chỉnh.
Hoàn thiện thì không thể có được. Thế có nghĩa là.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì.
Cái hệ thống pháp luật thể chế vẫn có sự chồng chéo.
Vẫn có sự mâu thuẫn.
Vẫn có sự không nhất quán.
Và như vậy là sẽ.
Có một cái vùng mờ trong cái hệ thống.
Chính sách. Tức là trong cái đó thì giải thích.
Giải quyết thế nào cũng được.
Hiểu thế nào cũng được, vận dụng thế nào cũng được. Một.
Một chính quyền hay là đội ngũ công chức.
Mà hành doanh nghiệp ấy.
Thì người ta sẽ tìm cách người ta.
Người ta hành doanh nghiệp ở điểm này đấy.
Không phải vì doanh nghiệp mà vì mục đích trục lợi.
Hay người ta đẩy khó khăn về doanh nghiệp.
Đẩy khó khăn về người dân doanh nghiệp.
Tạo cái thuận lợi cho mình.
Thế nhưng mà nếu mà cái đội ngũ cán bộ công chức thực sự.
Vì dân và doanh nghiệp thì người ta sẽ nhận lấy trách nhiệm.
Về mình và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Tôi thì vẫn mơ về.
Một cái hệ thống pháp luật, hệ thống thể chế là.
Khi có xung đột về mặt pháp luật hay xung đột.
Về mặt chính sách thì phải vận dụng.
Theo hướng có lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Người dân doanh nghiệp có quyền như vậy.
Trong cái bối cảnh hiện nay, gần đây là các cán bộ công chức.
Có xu hướng là người ta.
Coi như là giữ an toàn.
Về phía mình sự an toàn.
Về phía cho cơ quan.
Mà cái xu hướng đó thì.
Thực sự là cái lực cản cho cái đổi mới.
Như vậy thì các bộ ngành sẽ phải.
Xây dựng một cái lộ trình cụ thể đúng không ạ?
Đúng là bây giờ thì.
Trong cái việc chuyển đổi.
Cái bộ máy thì cần phải có cái mục tiêu rõ ràng.
Nhưng mà cần phải có một cái lộ trình.
Phù hợp. Và tôi vẫn nghĩ là.
Cũng không phải chỉ là từng bộ ngành.
Làm đâu mà nó cần phải có.
Một cái lộ trình chung.
Cho cả cái bộ máy.
Chính quyền. Và cái này thì.
Cái lộ trình chung mà Đảng.
Và Quốc hội, Chính phủ.
Sẽ vạch ra. Tôi nghĩ là hiện nay đang có.
Những đề án về cải cách bộ máy.
Và tổ chức cán bộ.
Thì đang được đề ra với cái mục tiêu rất là.
Mạnh mẽ. Vậy chính phủ.
Phải có cái tiêu chí.
Điều kiện cụ thể để các bộ ngành thực hiện có hiệu quả.
Cái thực tế hay không?
Thưa Bộ trưởng Mai Tiến Dũng.
Tinh thần của thủ tướng ấy.
Là yêu cầu các bộ ngành.
Lấy cái thước đo đó là gì? Đó là những.
Cái nhiệm vụ của chính phủ, thủ tướng giao cho.
Các bộ ngành địa phương cũng là một cái thước đo.
Để đánh giá mức độ.
Chấp hành kỷ cương của các bộ địa phương.
Rồi ngay cả vấn đề.
Thực hiện các nghị quyết.
mười chín nghị quyết ba mươi năm
Nghị quyết 36A để thấy rằng.
Khi mà đầu năm 2015.
Ban hành cái nghị quyết 01 của chính phủ.
Đó là những cái nhiệm vụ giải pháp.
Trọng tâm để thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Và Quốc hội về phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước 2018 tiêu chí cụ thể.
Đánh giá thực hiện.
Chất lượng hiệu quả hay không.
Thì đó là những cái.
Thang điểm đó là những cái nhiệm vụ.
Mà phải thực hiện.
Yêu cầu các bộ ngành phải thực hiện.
Các nhiệm vụ chính phủ được giao.
Thứ hai, chúng tôi rất đồng tình với anh Lộc là.
Có thể nói là.
Trong cái xu thế quá trình phát triển.
Thì dứt khoát là chúng ta phải tập trung cho.
Cái cải cách.
Mà những cải cách này là chúng ta nói là nó.
Nó cải cách mang tính toàn diện.
Đó là ngay cả vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy.
Rồi hệ thống chính trị.
Nhưng mà tôi cho rất quan trọng vấn đề.
Liên quan đến trách nhiệm người đứng đầu.
Nếu ở một địa phương nào.
Cơ quan nào đó mà thấy rằng cái vai trò người đứng đầu.
Được thực hiện tốt.
Rồi nếu như mà thủ trưởng.
Cơ quan mà quan tâm đến ứng dụng.
Công nghệ thông tin, quan tâm đến.
Cải cách hành chính, quan tâm đến thủ tục hành chính.
Quan tâm vấn đề đánh giá sắp xếp.
Cán bộ chẳng hạn thì ở đó.
Có thể nói là một cái.
Một cái hoạt động rất là hiệu quả.
Một cái hoạt động rất là.
Tốt, một cái hành động rất cụ thể.
Bám vào những cái chỉ đạo của trung ương.
Của Quốc hội, của Chính phủ như vậy có thể triển khai.
Những chương trình hành động rất cụ thể.
Tôi cho đây là những cái tiêu chí đó là.
Tiêu chí là gì? Đó là sự hài lòng của doanh nghiệp.
Và người dân ở đó người ta đánh giá.
Cho cái sự hài lòng đó là rất khách quan.
Chính phủ hành động.
Một cái chính phủ.
Là giữa nói và làm nó.
Đồng thời phải nâng cao chất lượng.
Cái kỷ cương.
Cái hành động của các cán bộ công chức.
Khi thi hành công vụ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Phải có tiêu chí, điều kiện cụ thể.
Thì những cam kết của các bộ ngành.
Sẽ không phải là những lời cam kết trên giấy.
Thay đổi phong cách làm việc.
Là đòi hỏi cần thiết để xây dựng.
Một chính phủ hành động, chính phủ điện tử.
Trong năm cải cách hành chính 2013.
Chúng ta đã chứng kiến.
Cách làm việc ở nhiều đơn vị năng động hơn, hiệu quả hơn.
Với sự hỗ trợ của công nghệ thông tin.
Chỉ cần một chiếc điện thoại.
Hoặc máy tính được kết nối internet.
Bất cứ ai cũng có thể thực hiện.
Thủ tục hành chính bằng cách truy cập.
Vào giao diện dịch vụ công trực tuyến của bộ, ngành.
Đưa dịch vụ công trực tuyến.
Và giải quyết thủ tục hành chính đã được.
Chính phủ triển khai từ năm 2015.
Sau khi nghị quyết 36A về xây dựng.
Chính phủ điện tử được ban hành.
Cho đến nay, sau 2 năm, việc thực hiện.
Những nhiệm vụ chung của Nghị quyết 36A.
Đã được các bộ ngành địa phương cơ bản hoàn thành.
Tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước.
Đã kết nối liên thông phần mềm quản lý văn bản.
Với Văn phòng Chính phủ.
Hình thành cả một hệ thống quản lý văn bản.
Điện tử thống nhất thông suốt từ trung ương.
Đến các địa phương, cho phép tự động nhận biết.
Được trạng thái xử lý văn bản giữa các cơ quan.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Phối hợp liên bộ đã giải quyết.
Thủ tục hành chính, giảm được thời gian.
Chờ đợi của người dân trung bình từ 21 ngày.
Xuống còn 7 ngày. Điển hình chẳng hạn như chúng tôi làm thủ tục giấy tờ chẳng hạn, khi ra phường hoặc ra quận, ra huyện.
Chúng tôi không còn mất thời gian nữa.
Và chúng tôi được giải quyết và tiếp đón.
Một cách rất chu đáo được giải thích.
Một cách tận tình và cặn kẽ.
Không hề có sự nhũng nhiễu phiền hà.
Chúng tôi không mất nhiều thời gian đi lại như hồi xưa nữa.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Trong lộ trình xây dựng chính phủ điện tử.
Phù hợp với xu thế tất yếu.
Trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Trong đó, đề xuất của Bộ Công an.
Vào năm 2020 sẽ thay đổi.
Quản lý dân cư bằng sổ hộ khẩu.
Sang mã số định danh cá nhân.
Và công nghệ thông tin cũng nằm trong xu thế tất yếu này.
Mã số định danh cá nhân.
Hay còn gọi là identity card.
Thì nó đã được áp dụng.
Ở rất nhiều các nước phát triển.
Nếu như Việt Nam mình mà sắp tới mà.
Có một cái lộ trình, có cái identity card.
Quản lý người dân.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái chính sách rất là tích cực.
Và nó sẽ.
Giúp cho người dân.
Giảm thiểu được rất là nhiều những cái thủ tục.
Rắc rối rườm rà.
Và có thể loại bỏ được rất nhiều.
Những cái giấy tờ.
Sự ủng hộ của người dân chứng minh lộ trình xây dựng.
Chính phủ điện tử là quyết tâm đúng đắn.
Chính phủ đang chuyển mình.
Thay đổi phương thức quản lý cũ.
Chuyển sang phương thức quản lý mới, hiện đại hơn, văn minh hơn.
Đúng như tinh thần mà Thủ tướng Chính phủ đã kiến giải.
Tại diễn đàn Quốc hội vừa qua.
Bộ máy chính phủ phải năng động hơn.
Có nhiều sáng kiến hơn.
Nghiên cứu thế giới xung quanh nhiều hơn.
Để áp dụng cùng với đường lối, chính sách của Đảng.
Để chủ động tốt hơn.
Chứ không phải rơi vào thế bị động.
Câu hỏi dành cho tiến sĩ Vũ Tiến Lộc ạ.
Trong năm qua thì các bộ ngành.
Đã tích cực ứng dụng công nghệ thông tin.
Để giao dịch với người dân.
Điều này đã giải quyết.
Những bất cập về thủ tục hành chính trước kia.
Đây có phải giải pháp quan trọng?
Để chúng ta xây dựng một cơ chế quản lý hiện đại.
Phù hợp với xu thế chung của thế giới hay không?
Có thể nói là trong những ngày qua thì.
Có lẽ cái từ cách mạng công nghiệp 4.0.
Từ được nói ở Việt Nam.
từ nghĩa là nhiều
Nhiều nhất so với các cái nền kinh tế khác trên thế giới.
Trong thời gian qua thì.
Việc thực hiện chính phủ điện tử.
Như là một cái giải pháp rất quan trọng.
Để nâng cao hiệu quả, hiệu lực điều hành của chính phủ.
Điều quan trọng nhất là nâng cao.
Cái tính minh bạch của chính phủ, của cơ quan chính quyền.
Chúng ta đã có những kinh nghiệm.
Thực hiện rất tốt trong việc chính phủ điện tử.
Tôi nghĩ là cái việc tích hợp của cái chính phủ điện tử.
Với lại các trung tâm hành chính công.
Đang được xây dựng.
Ở nhiều tỉnh thành phố.
Sẽ tạo nên một cái chính quyền minh bạch.
Thực hiện cơ chế.
Một cửa một cách triệt để.
Để tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp.
Để có thể giải quyết tất cả.
Các thủ tục liên quan đến hành chính kinh doanh.
Một cách công khai, minh bạch, trực tiếp.
Và với một cái thời gian.
Là ngắn nhất.
Và tôi nghĩ.
Đấy sẽ chính là một cái giải pháp quan trọng.
Cải cách của chúng ta.
Đây là một cái công nghệ có tính chất nền tảng.
Để thúc đẩy xây dựng.
Một cái chính phủ liêm chính.
Vâng. Cảm ơn.
Thưa Bộ trưởng.
trong năm hai nghìn mười tám
Thì chính phủ sẽ có nhiều nhiệm vụ phải làm.
Vậy thì cái mục tiêu cải cách hành chính.
Sẽ tập trung vào.
Những khía cạnh nào?
Thủ tướng cũng có một cái chủ trương ấy.
Đó là phải tập trung.
Quyết liệt cho.
Cái cải cách mạnh mẽ, hành chính hơn nữa.
Ngay cả vấn đề thực hiện.
Sắp xếp tổ chức bộ máy.
Theo nghị quyết Trung ương 5, Trung 6.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Quan trọng chúng ta phải xây dựng cái.
Cơ sở dữ liệu quốc gia.
Mà Thủ tướng đã giao cho các bộ ngành.
Trong đó Văn phòng Chính phủ là cơ quan tham mưu.
Giúp cho thủ tướng để mà xây dựng.
Cái chính phủ điện tử phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Và các cơ quan để xây dựng.
Một cái chính phủ điện tử thực sự.
Thứ hai nữa là tiếp tục.
Rà soát lại những cái văn bản.
Liên quan đến luật.
Đề xuất với Quốc hội liên quan đến sửa.
Một luật sửa nhiều luật.
Một nghị định sửa nghị định.
Tạo ra một cái hệ thống pháp luật rất là hoàn chỉnh.
Và thứ ba nữa tôi cho là vấn đề.
Vẫn vai trò quan trọng.
Đó là người đứng đầu.
Bộ ngành địa phương.
Nếu như mà chúng ta gắn với.
Thủ tục hành chính này mà nhưng mà cái người đứng đầu địa phương đó.
Bộ ngành địa phương đó mà không quyết tâm.
Thì chắc chắn ở nơi đó hiệu quả.
Vấn đề cải cách nó rất chậm, rất kém.
Thì cái trách nhiệm của người đứng đầu này.
Nó giữ một vị trí cực kỳ quan trọng.
Để mà tạo ra những cái đòn bẩy.
Để cho nó đúng tinh thần.
Là một chính phủ hành động, một chính phủ phục vụ.
Vâng, cảm ơn ông.
Thưa quý vị, việc xây dựng thể chế.
Công tác cán bộ là điều cốt yếu.
Để xây dựng chính phủ kiến tạo.
Cải cách hành chính phải được thực hiện.
Trên tinh thần đoàn kết của cả hệ thống chính trị, xã hội.
Phải hướng đến nhân dân.
Lấy sự hài lòng của người dân.
Làm thước đo cho công cuộc cải cách.
Khi có sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân.
Thì quyết tâm đổi mới.
Và phát triển của chính phủ sẽ đạt được.
Nhiều thành tựu tốt đẹp hơn.
Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Và tiến sĩ Vũ Tiến Lộc.
Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Chương trình nhìn lại một năm kỷ cương hành chính.
Xây dựng chính phủ kiến tạo của truyền hình nhân dân.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị khán giả.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.